Khí thải do Thủ tướng Chính phủ quy định. Lý giải việc đề xuất quy định này, theo Bộ Giao thông Vận tải cho biết, báo cáo hiện trạng môi trường quốc gia năm 2016, phát thải khí thải từ xe cơ giới được nhận định là nguyên nhân chính gây ô nhiễm môi trường. Trong đó xe mô tô, xe gắn máy là nguồn phát thải chất ô nhiễm lớn nhất. Chủ trương.
đặc biệt là tại những thành phố lớn như hà nội và tp hcm với số lượng phương tiện lên tới cả chục triệu

trong đó xe máy được cho là nguồn phát thải ô nhiễm lớn nhất bởi số lượng vượt trội của loài hình phương tiện này